các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chương Mỹ 87. Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 145.607 ca.
Về công tác điều trị đến ngày 3 tháng 2, thành phố hiện có 55.081 bệnh nhân COVID-19 đang được cách ly điều trị.
Trong đó Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 152 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 171 ca.
Các bệnh viện của Hà Nội 2.456 ca, cơ sở thu dung thành phố 71 ca, thu dung quận huyện 732 ca.
Điều trị tại nhà 51.499 ca, tổng số ca tử vong do covid mười chín từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là bảy trăm.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo người dân trên địa bàn thành phố khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở.
Đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Hoặc liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội qua số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn.
Khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng PC COVID, nhất là những người có biểu hiện ho sốt để góp phần giúp các cơ quan y tế kịp thời phát hiện.
Phân loại những F trong cộng đồng nhằm chặn đứng, khóa chặt nguồn lây nhiễm.

Đến ngày 3 tháng 2 đến 16 h ngày 4 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.594 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 11.586 ca ghi nhận trong nước, tăng 3.011 ca so với ngày trước đó.
Tại 59 tỉnh thành phố có 7.062 ca trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.756, Đà Nẵng 1.544 ca trong 2 ngày, Nam Định 620 ca, Quảng Nam 594 ca, Phú Thọ 428 ca, Vĩnh Phúc 375, Hải Dương 317, Hải Phòng 281, Thanh Hóa 277, Bắc Ninh 276, Nghệ An 269, Hưng Yên 264, Bình Định 260, Hòa Bình 258, Thái Nguyên 200.
Lâm Đồng 230, Thái Bình 225, Ninh Bình 182, Bình Phước 161, Bắc Giang 160, Lào Cai 132, Quảng Bình 128, Quảng Ninh 116, Thừa Thiên Huế 115, Hà Nam 112, Cà Mau 89, Sơn La 83, Hà Giang 83, Quảng Trị 78, Con Tum 68, Thành phố Hồ Chí Minh 66, Quảng Ngãi 64, Tuyên Quang 63, Bến Tre 57.
Đắk Lắk 56, Tây Ninh 55, Điện Biên 51, Đắk Nông 49, Yên Bái 49, Vĩnh Long 43, Bạc Liêu 36, Khánh Hòa 34, Bắc Cạn 33, Đồng Tháp 29, Bình Thuận 26, Cao Bằng 26, Phú Yên 25, Trà Vinh 18, Hậu Giang 18, Bà Rịa Vũng Tàu 10, Ninh Thuận 10, Lai Châu 9, Đồng Nai 9, Bình Dương 9, Long An 8, An Giang 5, Kiên Giang 4, Cần Thơ 4, Tiền Giang 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk giảm 198 ca, Thanh Hóa giảm 186 ca, Lạng Sơn giảm 114 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Nam Định tăng 460, Quảng Nam tăng 238, Phú Thọ tăng 153. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 11.612 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc covid mười chín.
Do biến thể Omicron tại tp hcm 92, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1.
Tình hình COVID-19 tại Việt Nam kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.315.689 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 23.463 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.308.602 ca, trong đó 2.099.636 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là tp hcm.
514 390, Bình Dương 292 953, Hà Nội 142 433, Đồng Nai 99 926, Tây Ninh.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 8.509 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 2.102.456 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.213 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.462 ca, thở oxy dòng cao HFNC 372 ca, thở máy không xâm lấn 61 ca, thở máy xâm lấn 305 ca, ghi nhận 84 ca tử vong.
Tại tp hcm 5, trong đó 2 ca từ tỉnh chuyển đến, An Giang 1, Kiên Giang 1.
Tại các tỉnh thành phố khác: Hải Phòng 5, Thanh Hóa 5, Thừa Thiên Huế 5, Vĩnh Long 5, Bình Định 4, Khánh Hòa 4, Kiên Giang 4, Bạc Liêu 3, Bắc Ninh 3.
Bến Tre 3, Đồng Nai 3, Đồng Tháp 3, Hậu Giang 3, Hòa Bình 3, Quảng Ngãi 3, Tây Ninh 3, An Giang 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Bình Dương 2, Cần Thơ 2, Đà Nẵng 2, Tiền Giang 2, Cà Mau 1, Gia Lai 1, Hải Dương 1, Long An 1, Nghệ An 1, Quảng Nam 1, Sóc Trăng 1, Trà Vinh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.147 ca, chiếm.
Tỷ lệ 1,6 so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.